Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe nhân dịp ông sang thăm chính thức Việt Nam.
Chúc mừng ngài Thủ tướng Shinzo Abe cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Nhật Bản sang thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước đang phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất trên nhiều lĩnh vực với sự tin cậy cao về chính trị.
Việt Nam rất coi trọng quan hệ hợp tác toàn diện với Nhật Bản, coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp, Thủ tướng Shinzo đã thông báo kết quả hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra chiều nay.
Hai bên đã ký kết một số văn bản quan trọng, khẳng định Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội thông qua nguồn vốn ODA.
Cũng như thúc đẩy hợp tác các dự án cơ sở hạ tầng chất lượng cao, cam kết cung cấp thêm khoản ODA vốn vay trong năm tài khóa 2016 cho Việt Nam trị giá khoảng 123 tỷ yên, tương đương 1,0.
Năm tỷ đô la Mỹ. Nhật Bản cũng mong muốn Việt Nam sớm phê chuẩn TPP để tạo ra cơ hội làm ăn hơn nữa giữa doanh nghiệp hai nước.
Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả hội đàm giữa thủ tướng hai nước và cho rằng nhận thức chung quan trọng mà hai bên đạt được sẽ là động lực mới.
Thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Shinzo Abe đã thống nhất tiếp tục duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Tăng cường trao đổi đoàn giữa các bộ ngành địa phương, thúc đẩy giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Việt Nam nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm cấp nhà nước sắp tới của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang một lần nữa trân trọng mời Thủ tướng Shinzo Abe tham dự hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11.